Cục Môi trường phía Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng tổ giám sát của tỉnh Hậu Giang.
Đã tổ chức công bố kết quả giám sát về môi trường đối với nhà máy giấy Lee Man.
Trước đó, nhà máy giấy này đã gây băn khoăn trong dư luận và nhiều nhà khoa học thì cho rằng.
Khi đi vào sản xuất, rất có thể sông Hậu, nơi nuôi sống gần 5 triệu người ở các tỉnh thành.
Sẽ bị đầu độc bởi lượng lớn hóa chất từ công nghệ sản xuất giấy.
Ông Trần Phong, Cục trưởng Cục Môi trường phía Nam, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Cơ quan chức năng và nhà máy đã xác định được nguyên nhân, nguồn gây ô nhiễm môi trường.
Và đang có biện pháp xử lý.
Nhà máy đang trong giai đoạn thử nghiệm với thời gian là 6 tháng.
Tuy nhiên, sau hơn 3 tuần, nhà máy giấy Lee Man vận hành thử nghiệm đã có những biến động.
Gây ô nhiễm môi trường về khói bụi, tiếng ồn và đặc biệt là mùi hôi.
Như người dân phản ánh là điều khó tránh khỏi.
Cơ quan chức năng và nhà máy cũng đã xác định được nguyên nhân, nguồn gây ô nhiễm môi trường.
Và đang có biện pháp xử lý.
Theo đó, các vấn đề như phát tán bụi, ô nhiễm tiếng ồn và mùi hôi thối.
Của nhà máy Li Man là có trên thực tế.
Ngay sau đó, các phương án rủi ro về môi trường đều đã được thiết lập.
Nhằm giảm thiểu những tác động xấu đến môi trường kể trên.
Tại đây bà con cũng đề nghị có cơ chế đưa người dân vào giám sát trong nhà máy.
Vấn đề là nhà máy cần kiểm soát tốt, thực hiện đúng và công khai các cam kết của mình.
Về vấn đề xử lý ô nhiễm môi trường với dân và chính quyền địa phương.
Tuyệt đối không chấp nhận việc sản xuất kinh doanh gây hại đến môi trường.